Trận mưa lớn diễn ra từ đêm qua đến dạng sáng nay đã khiến tỉnh Lào Cai bị thiệt hại nặng nề cả về người, tài sản và hoa màu.
Và hiện tại chính quyền và người dân địa phương đang nhanh chóng khắc phục hậu quả, ổn định lại cuộc sống.
Huyện Bát Xát là địa phương thiệt hại nặng nề nhất với một người tử vong, 214 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Hecta lúa chuẩn bị cho thu hoạch bị vùi lấp hoàn toàn, hàng chục hecta lúa, rau màu bị ngập, nhiều tuyến giao thông bị sạt lở.
Chính quyền huyện Bát Xát đã chỉ đạo nhanh chóng các phương án tại chỗ để ứng phó, tăng cường lực lượng đến giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả. Hiện nay các lực lượng của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai của huyện đang tập trung toàn bộ lực lượng xuống cơ sở. Cái thứ nhất là giúp đỡ, việc đầu tiên là giúp đỡ đối với di rời người và tài sản đến nơi an toàn, đặc biệt ở bản Qua, thị trấn.
Có nguy cơ ta luy dương sạt vào nhà, phương châm ưu tiên là đảm bảo tính mạng con người trước, sau đó là và tài sản, cứu tài sản sau. Cùng với huyện Bát Xát, mưa lớn cũng gây ngập úng và hư hỏng nhiều nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân tại thành phố Lào Cai.
Huyện Bảo Thắng, huyện Văn Bàn và huyện Bảo Yên.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ và sạt lở đất gây ra trên 3 tỷ đồng.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai vẫn đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tiếp tục giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời thống kê lên phương án hỗ trợ cho người dân trong những ngày tới.
Di chuyển những hộ dân đang sinh sống trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.